Đồng chí. Có những thước phim này, nhân dân mới cảm nhận được sự vất vả, gian nan của các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Những hình ảnh đẹp này cần được chia sẻ, lan rộng hơn nữa.
Khi xem lại đoạn phim, tôi cảm thấy rất xúc động.
Chúc các anh thật nhiều sức khỏe, bình an.
Thời gian qua, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra nhiều vụ cháy.
Trong đó có những vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng.
Khiến không chỉ thiệt hại về người.
Mà còn thiệt hại lớn về tài sản.
Sự có mặt kịp thời, những hành động cứu người.
Hướng dẫn người dân thoát nạn của những chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Dù là nhiệm vụ, là trách nhiệm.
Nhưng những hình ảnh này đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, không ngại khó, ngại khổ.
Luôn cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Và nhận được cơn mưa lời khen từ đông đảo người dân.
Có lẽ đó sẽ luôn là phần thưởng, động lực thôi thúc người chiến sĩ.
Thực hiện xuất sắc mọi nhiệm vụ của mình.
Tuyệt vời tinh thần quả cảm.
Vì dân quên mình của các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các chiến sĩ tuyệt vời lắm.
Nhân dân luôn cần và biết ơn những người như các chiến sĩ.
Mong cuộc sống luôn bình an.
Luôn mạnh khỏe.
Và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Chúc các đồng chí thật nhiều sức khỏe.
Và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước đã giao.
Để hạn chế xảy ra các vụ cháy.
Nhất là vào mùa mưa, mùa nắng nóng.
Lực lượng công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tăng cường vận động.
Khuyến khích nhân dân đăng ký sử dụng ứng dụng chuyển đổi số.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
App báo cháy 114.
Đồng thời tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu dân cư, hộ gia đình, trung tâm thương mại.
Việc người dân Việt Nam cùng chung tay.
Chấp hành tốt các quy định về phòng chống cháy nổ.
Cũng chính là góp sức chiến đấu.
Cùng các chiến sĩ công an, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trên mặt trận phòng chống giặc lửa.
Đảm bảo cuộc sống bình yên.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn.
Về những hình ảnh đẹp, tinh thần xả thân.
Bất chấp hiểm nguy cứu người của người chiến sĩ công an, cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ như thế nào.
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.